Chiều ngày 8 tháng 4, Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với lãnh đạo chủ chốt của Tổng công ty sản xuất.
Xuất nhập khẩu Bình Dương, gọi tắt là Tổng công ty Bình Dương.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí liên quan đến việc chuyển nhượng đất và vốn góp của tổng công ty này.
Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm có.
Ông Nguyễn Văn Minh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, ông Trần Nguyên Vũ.
Tổng Giám đốc Tổng Công ty Bình Dương để điều tra về các hành vi vi phạm quy định.
Về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí khi chuyển nhượng đất.
Vốn góp liên quan đến khu đất vàng 43 ha tại dự án khu đô thị Tân Phú.
Phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Việc chuyển nhượng là trái quy định của pháp luật, gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Căn cứ vào bảng giá đất của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương được áp dụng cho 43 ha.
Thì giá trị sẽ vào khoảng 6.200 tỷ đồng.